6 tháng đầu năm 2020, huy động vốn và tăng trưởng tín dụng trên địa bàn tp hcm.
Chỉ bằng 1/3 so với cùng kỳ năm trước.
Song vẫn hỗ trợ tích cực các doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh sau đại dịch.
Để tiếp tục thúc đẩy tháo gỡ vướng mắc trong tiếp cận tín dụng của doanh nghiệp.
Ngành ngân hàng đưa ra nhiều giải pháp.
Trong đó tập trung vào công khai minh bạch các điều kiện cho vay.
tăng nguồn vốn ưu đãi để nhiều doanh nghiệp có thể dễ dàng tiếp cận, phục hồi sản xuất. Để hỗ trợ doanh nghiệp và cá nhân phục hồi sản xuất kinh doanh sau đại dịch, đến nay Thành phố Hồ Chí Minh đã giải ngân khoảng 302.000 tỷ đồng cho 262.000 doanh nghiệp trên tất cả các lĩnh vực như cơ cấu lại nợ, nhóm nợ, miễn giảm lãi vay, cho vay mới, giảm 0,5 đến 2% mặt bằng lãi suất so với trước đây. Tuy nhiên,
Đang tiếp tục tháo gỡ để có thể thúc đẩy giải ngân gói hỗ trợ này.